Hôm qua, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi một số tỉnh thành phố về việc tạm dừng khai báo y tế.
tại tất cả các cửa khẩu của Việt Nam từ giờ ngày 27 tháng 4.
Như vậy, tất cả các vận động viên, huấn luyện viên, thành viên đoàn.
Cổ động viên các nước đến Việt Nam dự SEA Games 31 sẽ không phải khai báo y tế.
Văn bản nêu rõ, hiện nay, dịch Covid-19 đã có xu hướng giảm, số ca mắc và tử vong.
Trên phạm vi toàn cầu. Tại Việt Nam, dịch Covid-19 vẫn đang được kiểm soát.
Trên phạm vi toàn quốc với tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cao.
Căn cứ tình hình dịch COVID-19 và Nghị định số 89/2018 NDCP ngày 25 tháng 6 năm 2000.
Của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều luật của phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Về kiểm dịch y tế biên giới, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế với COVID-19 tất cả các cửa khẩu của Việt Nam.
Đối với người nhập cảnh kể từ giờ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Các tỉnh thành phố duy trì giám sát hành khách nhập cảnh tại các cửa khẩu.
Theo quy định trong nghị định trên của Chính phủ, quy định chi tiết thi hành một số điều.
Của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm về kiểm dịch y tế biên giới.
Chủ động cập nhật các tài liệu truyền thông, khuyến cáo phòng chống dịch covid mười chín.
Phù hợp với tình hình hiện nay và chủ động đưa tin kịp thời.
Bộ Y tế tiếp tục cập nhật cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Và trong nước.
Để có các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Như vậy, theo tinh thần công văn nói trên, tất cả các vận động viên, huấn luyện viên.
Thành viên đoàn, cổ động viên các nước đến Việt Nam dự SEA Games 31.
Sẽ không phải khai báo y tế.
Tuy nhiên, việc thực hiện nghiêm túc các phương án phòng chống dịch theo quy định.
Vẫn đang được lãnh đạo thành phố nhấn mạnh, yêu cầu các địa phương thực hiện chấn chỉnh.
Để công tác tổ chức cũng như hoạt động SEA Games 31 diễn ra thuận lợi.